Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quảng Mạnh Hùng sinh năm 1990, chú thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đưa ra xét xử lưu động.
Khoảng tháng 8 năm 2021, Quang Mạnh Hùng quen biết Trần Đại Nghĩa, chú thành phố Lạng Sơn.
Thông qua trao đổi xuất nhận hai xe ô tô VinFast Fadil.
Thời điểm này, Hùng đang là chuyên viên tư vấn bán hàng tại showroom VinFast Sơn La.
Ngày 26 tháng 10 năm 2021, Hùng có quyết định chấm dứt hợp đồng làm việc tại showroom này.
Sau đó khoảng một tháng, Hùng được Nghĩa gọi điện đặt vấn đề cần tìm mua xe ô tô VinFast Fadil.
Chương trình ưu đãi của thành phố Hải Phòng.
Nói dối là mình có khả năng cung cấp cho Nghĩa 5 xe ô tô VinFast với giá ưu đãi.
Và Nghĩa phải chuyển tiền cọc đặt trước.
Từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 1 năm 2022, Nghĩa đã chuyển qua tài khoản cho Hùng tổng cộng trên 540 triệu đồng.
Và không giao dịch xe.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hùng 9 năm tù.
Ngoài ra buộc bị cáo phải bồi thường số tiền đã lừa đảo chiếm đoạt của bị hại.